Mở đầu là thông tin về vụ án giết người ở Bạc Liêu.
Trong lúc nhậu xảy ra mâu thuẫn, Nguyễn Trung Trạng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Đã dùng dao đâm chết người và đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó vào tối ngày 13 tháng 8, Trạng cùng với bốn người bạn đến quán bia club.
Ở phường 1 thành phố Bạc Liêu để nhậu.
Sau đó nhóm của Trạng sang bàn bên cạnh để mời bia thì hai bên đã xảy ra mâu thuẫn.
Trạng dùng dao đâm khiến nạn nhân bị thương tích nặng dẫn đến tử vong.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn.
Tuy nhiên, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu đã vận động.
Nên Trạng đến cơ quan công an để đầu thú.